Thưa quý vị, báo cáo cập nhật tình hình dịch COVID-19 được WHO công bố vào ngày 5 tháng 4 cho thấy.
Số ca nhiễm mới có xu hướng giảm, với Omicron là biến thể trội.
cụ thể trong tuần từ hai mươi tám tháng ba đến ngày ba tháng bốn số ca nhiễm covid mười chín trên toàn thế giới là chín ba trăm năm mươi một tám trăm mười tám
9 351 818, giảm 16% so với tuần trước đó. Lây nhiễm suy giảm trên cả 6 khu vực địa lý theo phân loại của WHO, giảm nhiều nhất.
Tại châu Phi 19%, kế đến là châu Âu và Tây Thái Bình Dương 16%.
Xét trên phạm vi quốc gia và vùng lãnh thổ, Hàn Quốc đứng đầu thế giới về số ca mắc trong tuần.
Với 2.058.375 ca, giảm 16%, Đức 1.371.270 ca, giảm 13%, Pháp 959.

Italia 486.695 ca, giảm 31%.
Số ca tử vong trong tuần là 26.285 ca, giảm 43% so với tuần trước đó.
Những nước đứng đầu với số ca tử vong đó là Mỹ 4.435 ca, giảm 10%, Nga 2.357 ca, giảm 18%.
Hàn Quốc 2.336 ca, giảm 5%, Đức 1.592 ca, tăng 5% và Brazil 1.436 ca, giảm 19%.
Báo cáo của WHO cho rằng cần nhìn nhận xu hướng ca mắc mới giảm trong tuần với một cách tiếp cận thận trọng.
Nguyên nhân là bởi một số nước đã thay đổi cơ bản chiến lược xét nghiệm, dẫn đến một số người được xét nghiệm giảm.
Và từ đó dẫn đến số ca mắc được xác định giảm.
Trong tuần, Omicron tiếp tục là biến thể trội toàn cầu.
Trong tổng số 417.147 mẫu được thu thập trong 30 ngày gần nhất và được giải trình tự gen.
Có đến 416.175 trường hợp là do Omicron gây ra, chiếm 99,8%, kế đến là Delta.
một trăm bốn mươi một trường hợp chiếm dưới một